Để góp phần chia sẻ những mất mát với đồng bào bị thiệt hại do lũ quét và sạt lở đất tại hai tỉnh Sơn La và Yên Bái.
Sáng ngày 7 tháng 8, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cùng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã phát động lễ quyên góp ủng hộ các địa phương và nhân dân vùng bị thiệt hại.
Ngay trong buổi lễ phát động, cán bộ công nhân viên Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ủng hộ mỗi người một ngày lương.
Các tập thể và cá nhân thuộc các cục vụ viện của Bộ tự nguyện ủng hộ với tổng số tiền quyên góp là 1 tỷ 013 triệu 720 nghìn đồng.
Từ đầu năm đến nay, thiên tai trên cả nước đã làm 106 người chết và mất tích, 1.019 nhà bị sập cuốn trôi, tổng thiệt hại vật chất lên đến trên 5.000 tỷ đồng.
Riêng lũ quét sạt lở trong 2 ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 8 năm 2015.
Tại hai tỉnh Sơn La và Yên Bái.
Đã làm 31 người chết và mất tích, 21 người bị thương, 228 nhà bị sập, cuốn trôi, tổng thiệt hại vật chất lên đến 800 tỷ đồng.
Ngay sau lễ phát động, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ tổ chức hai đoàn công tác do hai đồng chí thứ trưởng dẫn đầu.
Để đến hai tỉnh Sơn La và Yên Bái để trực tiếp chỉ đạo khắc phục sản xuất và trao tiền hỗ trợ cho các địa phương bị thiệt hại.